Chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng như sau. 1. Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên. 2. Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can về hành vi tham ô tài sản đối với Lê Tấn Hùng, sinh năm 1963, nguyên Tổng Giám đốc.
Trú tại số 22 bis Trương Định, phường 6, quận 3, tp hcm.
Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1966, nguyên kế toán trưởng, trú tại số 001 trung cư Nguyễn Tri Phương, 7A Thành Thái, phường 14, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị can Lê Tấn Hùng và Nguyễn Thị Thúy đã bị bắt tạm giam vào ngày 6 và 7 tháng 8 năm 2000.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các bị can về hành vi tham ô tài sản đối với Trần Văn Trường.
Sinh năm 1976, giám đốc công ty cổ phần du lịch Thanh niên Sung Phong, trú tại số 88, đường số 3, phường Tân Kiểng, quận 7, tp Hcm.
Đỗ Sĩ Hoài Thanh.
Sinh năm 1977, kế toán trưởng công ty cổ phần du lịch Thanh niên Sung Phong, trú tại phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đoàn Quang Hồi, sinh năm 1972, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Lữ hành Hòa Bình Quốc tế, trú tại phường 13, quận 10, tp Hcm.
Nguyễn Thị Nguyên, sinh năm 1968, kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Lữ hành Hòa Bình Quốc tế, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Tuyết Mai, sinh năm 1980, trưởng phòng nhân sự hành chính, trú tại phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Phước Đạt ở phường Thủy.
Xuân, thành phố Huế đang tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí nguy hiểm.
Trước đó tại km 830 900 quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, tổ tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Quảng Sương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phát hiện xe ô tô do Đạt điều khiển vi phạm luật an toàn giao thông nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện thu giữ một khẩu súng ngắn màu đen, trong hộp tiếp đạn có 14 viên đạn bọc đồng.
Có chức năng đánh điện như dùi cui điện, túi ni lông bên trong có chứa tinh bột màu trắng và 10 viên nén dạng màu hồng.
Nghi là ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Tĩnh Gia tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Tường.
Trú tại đường Nhạc Sơn, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai với tội danh hủy hoại tài sản.
Vào sáng ngày 17 tháng 8 năm hai nghìn.
Năm 2019, tại nhà anh Hà Minh Hảo ở tổ 25A, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai đã xảy ra một vụ nổ lớn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã tập trung giả soát các đối tượng nghi vấn, trong đó nổi lên là Nguyễn Văn Tường.
Tiến hành triệu tập đối tượng đến trụ sở làm việc trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Tường khai nhận sau khi biết bạn thân của mình bị một số anh em của anh Hà Minh Hảo đánh tại biên giới Trung Quốc.
Tường bức xúc nên đã tìm cách trả thù anh Hảo.
Tường học cách chế tạo quả nổ trên mạng.
Sau đó sang Trung Quốc mua.
Gam thuốc pháo, 20 cm dây cháy chậm cùng một quả pháo nhỏ.
Sau đó mang về Lào Cai chế tạo thành một quả nổ.
Đến hơn 1 giờ sáng ngày 17 tháng 8, Tường mượn xe máy.
Ngụy trang và mang quả nổ đến nhà anh Hào để thực hiện vụ nổ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Lộc Văn Dưỡng sinh năm 1990.
Trú tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Trước đó Dưỡng đã phá khóa lấy trộm chiếc xe máy Honda Way của anh Lữ Văn Quyền.
Trú tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Khi anh để xe trước cửa quán ăn tại khu vực đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp, Dưỡng mang xe đi bán rồi bỏ trốn sang Trung Quốc.
Ngay khi trở về Việt Nam, Dưỡng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.